Trong những ngày qua, tại các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ đã liên tục xảy ra những cơn mưa lớn.
Theo thống kê, đã có tới hơn 67.000 hecta lúa của các tỉnh Bắc Trung Bộ bị ngập úng.
Những trận mưa rồn rập từ ngày 9 tháng 7 đến nay đã khiến hơn 21.000 hecta lúa vừa mới gieo cấy của tỉnh Nam Định bị ngập trong biển nước.
Riêng tại hai huyện Xuân Trường và Giao Thủy, lượng mưa đo được trên địa bàn hai huyện lên đến 200 mm.
Cá biệt, có những điểm mưa lên đến gần 600 mm, đã nhấn chìm khoảng 7.500 hecta lúa mới gieo cấy trên địa bàn. Tôi kiểm tra thì khả năng là lúa hiện tại bây giờ là có thể nó dập mà nó thối thối cả thân cây, mà rễ có khả năng có ảnh hưởng vì rễ nó sẽ trở thành màu đen, khả năng là không không không sống được nữa. Ảnh hưởng bão, nước nó to, nó mưa rào. Trong nhà chúng tôi thì cũng cấy một mẫu đấy, nhưng mà bây giờ hiện nay là nó.
Thì nó lại mưa nó ngập rồi ốc nó lại ăn. Xong bây giờ thì chúng tôi cũng chỉ có cái phương pháp là tức là bây giờ thì nó còn thời gian được thì chỉ có gieo mạ thêm, cấy thêm chứ cũng không làm được cái gì nữa.
Với ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới gây mưa lớn đã làm diện tích gieo cấy của các tỉnh khu vực đồng bằng Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ bị ngập úng.
Đặc biệt, việc tiêu nước tuần qua còn gặp nhiều khó khăn và cơn bão số 3 tới sẽ tiếp tục gây mưa lớn, sẽ làm diện tích ngập úng tiếp tục gia tăng.
Thiệt hại sẽ tập trung lớn vào diện tích lúa hẻ thu mới được gieo cấy.
Dự kiến, Nam Định phải gieo cấy lại khoảng từ 6 đến 7 nghìn hectare và Thái Bình là khoảng từ 2.000 đến 2.500 hectare. Cái giải đầu tiên là phải quan tâm đến.
Việc mà tiêu nước trước khi vào cái mùa gieo cấy thì Cục Trồng trọt cũng khuyến cáo các địa phương ấy là phải hết sức chú ý cái tình trạng lúa mùa đối với lại cái ngập úng. Cái thứ hai nữa là một số địa phương thì với cái tình trạng như thế này thì bà con cũng đã chủ động. Chúng tôi đi chúng tôi cũng gặp thấy là các cái cửa hàng bán thóc giống thì bà con cũng đã mua rất là đông với một loạt những cái giống ngắn ngày.
Như vậy thì tất cả những cái diện tích mà bị ngập úng, nếu như mà cái khả năng tiêu nước được tốt và nó không có những trận mưa lớn tiếp theo.
Thì bà con cũng tranh thủ là sau khi bão tan, mưa nó ngừng thì có thể là nhanh chóng có thể tận dụng cái mạ để cấy ra.
Cục Trồng trọt Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng khuyến cáo.
Riêng đối với diện tích gieo xạ, gieo vãi của Nam Định là khoảng 21 ha.
Và Thái Bình là khoảng từ 13 đến 14 hectare hiện đang bị ngập sâu trong nước, có khả năng phải gieo cấy lại.
Thì bà con nông dân cần bổ sung bằng cách gieo mạ nền để cây phát triển nhanh và khỏe hơn.